Cái bệnh tiểu đêm thì nó có từ rất là nhiều nguyên nhân.
Không biết là bà có thể chia sẻ cho quý vị khán giả.
Những cái nguyên nhân chính dẫn đến cái căn bệnh tiểu đêm này không ạ?
Vâng, ban đêm thì chúng ta biết là thông thường thận sẽ có một cái nhiệm vụ là cô đặc nước tiểu.
Để giữ cho cái lượng nước tiểu sản xuất ra ban đêm ấy nó vừa đủ.
Để cho bàng quang có thể chứa được.
Và sau đó thì chúng ta có thể ngủ một giấc ngon lành từ buổi tối cho đến sáng.
Mà chúng ta không phải dậy để đi tiểu.
Để tham gia vào cái quá trình này thì nó có sự phối hợp của rất là nhiều các cái cơ quan.
Cũng như nhiều cấp khác nhau trong cơ thể.
Ví dụ như là từ hệ thần kinh trung ương nó sẽ sản xuất ra các cái nội tiết.
Các chất nội tiết ấy nó sẽ tác động lên những cái bộ phận ở trong ống thận.
Và nó làm cho nước được tái hấp thu lại.
Rồi nhưng vẫn phải đảm bảo lọc bỏ được các cái chất độc ra ngoài.
Rồi sau đó nữa thì.
Chúng ta có cái bàng quang để chứa.
Tức là một cái kho để chứa.
Và cái kho ấy nó có thể chứa được bao nhiêu.
Thì chúng ta sẽ ngủ được đủ cái thời gian bấy nhiêu.
Và sau này thì nó còn thêm một số những cái liên quan đến cái đường ống dẫn nữa.
Vì vậy cho nên là cái vấn đề đi tiểu đêm là cả một cái tổ hợp.
Của rất nhiều các bộ phận cơ quan của cơ thể tác động vào.
Mà trong đó thì nó có một phần là vai trò của thận.
Một phần là vai trò của các yếu tố khác ở ngoài thận.
Nếu như chúng ta bị đi tiểu đêm nhiều.
Thì người ta có thể chia ra những cái cấp để mà đi tìm.
Lý do thứ nhất là đi tìm xem là chúng ta có đủ các cái chất nội tiết.
Để mà giữ được nước tiểu cô đặc ở cái mức độ đầy đủ.
Để cho cái lượng nước tiểu sản xuất ra nó không quá nhiều.
Tức cái lưu lượng nước tiểu vừa đủ để cho bàng quang có thể chứa được.
Trong suốt cả những cái tiếng đồng hồ mà chúng ta ngủ hay không.
Thứ hai là cái lượng nước mà chúng ta sản xuất ra ấy.
Nó lại còn tùy thuộc vào cái nhu cầu và đào thải của cơ thể.
Bởi vì khi chúng ta.
Ăn nhiều, uống nhiều thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải đào thải ra nhiều.
Và khi đó thì cái tốc độ sản xuất ra nó sẽ nhanh hơn.
Nó sẽ không như là cái thông thường mà nó vượt quá cái khả năng cô đặc.
Rồi sau đó nữa là cái sức chứa của bàng quang của chúng ta.
Nó có đủ cái công suất để chứa được hết cái lượng nước.
Mà chúng ta sản xuất ra trong cái khoảng thời gian đó hay không.
Rồi đường ống dẫn, nếu như ví dụ như chúng ta bị tắc nghẽn.
Chẳng hạn như là những cái người cao tuổi, nam giới.
Mà hơi tắc nghẽn ở cái đường ra do tuyến tiền liệt bị tăng sinh.
Bị phì đại.
Thì khi đó cái lượng nước chúng ta thải ra có thể là nó không hết.
Nó không được, bàng quang không được làm rỗng hoàn toàn.
Cho nên là mỗi một lần nó lại được đổ đầy thêm.
Thì nó phải chia nhỏ ra như vậy.
Tức là rất là nhiều các cái nguyên nhân có thể làm cho thận.
Tức là chúng ta không thải được ra như là cái mà chúng ta mong muốn.
Có thể nhiều lần hơn.
Hoặc là số lượng cái lượng nước tiểu đi mỗi một lần có thể ít hơn so với thông thường.
Và nó còn liên quan đến một số các cái bệnh lý mà.
Người ta gọi là bệnh lý toàn thân.
Chẳng hạn như là tiểu đường này hay là huyết áp cao chẳng hạn.
Thì đấy là những cái nguyên nhân mà gây ra đi tiểu ban đêm.
Vì vậy cho nên muốn giải quyết được nó.
Và muốn mình không bị nguy hiểm.
Thì chúng ta phải đi tìm lý do.
Và chúng ta tìm đúng lý do để chúng ta giải quyết.
Thì chúng ta được an toàn và chúng ta mới giải quyết được nó triệt để.
Còn nếu không chúng ta sẽ chỉ điều trị theo kiểu gọi là mù mờ thôi.
Và đôi khi có thể là lợi bất cập hại.
Vậy thì bà có thể chia sẻ thêm về một số những cái nguyên nhân cụ thể đi cùng.
Với những cái giải pháp nó phù hợp để cho quý vị được biết thêm được không ạ?
Ví dụ như thế này.
Nếu như ban đêm chúng ta cả ngày chúng ta có một cái nếp sống.
Hiện nay là chúng ta đi làm.
Tất cả những người đi làm thì hầu như ban ngày.
Ăn uống nó rất là vừa phải.
Nó rất là khiêm tốn.
Xong rồi đến tối tất cả gia đình tụ họp tập.

Và chúng ta sẽ có một bữa cơm nó đầy đủ.
Nhiều chất hơn rồi mọi người ăn uống rồi vui vẻ hơn.
Vì vậy cho nên là ban đêm chắc chắn là.
Nó sẽ phải có nhu cầu để mà đào thải.
Với cái lượng thức ăn vào đó thì phải đào thải.
Và nếu chúng ta mà đào thải.
Thì chắc chắn là nó sẽ phát sinh ra nhu cầu phải đi giải.
Vì vậy đấy là cái điều đầu tiên chúng ta cần phải điều chỉnh.
Chúng ta phải thay đổi cái nhịp hay là cái lượng chúng ta ăn vào.
Chia sẻ nó ra trong các bữa trong ngày.
Để làm sao mà giảm nhẹ.
Cái lượng.
Phải đưa vào ban đêm, phải nạp vào ban đêm.
Thì điều này nó rất là có lợi.
Không phải chỉ có liên quan đến tiểu đêm.
Mà nó còn ảnh hưởng cả đến cái vấn đề về tim mạch nữa.
Cái thứ hai nữa là.
Có một số những cái bệnh lý làm cho chúng ta.
Sản xuất ra nhiều nước tiểu hơn.
So với cái thông thường đấy như lúc nãy tôi vừa nói đến là.
Như là bị tiểu đường.
Hay là huyết áp.
Nếu chúng ta không kiểm soát tốt những tình trạng này.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ đi tiểu nhiều.
Và khi đi tiểu nhiều thì cả ban ngày lẫn ban đêm.
Đều có thể bị ảnh hưởng.
Rồi ví dụ như là.
Có một số bệnh lý làm cho bàng quang của chúng ta.
Nó co nhỏ lại.
Chúng ta không thể chứa được đủ cái lượng nước tiểu mà chúng ta chứa.
Vì vậy cho nên nó cứ đầy nó lại phải đổ đi.
Để nó lại tiếp tục chứa tiếp.
Thì đấy là những cái mà.
Chúng ta phải có những trường hợp.
Chúng ta không giải quyết được.
Hoặc là nam giới thì tuyến tiền liệt.
Nó bị phì đại, nó gây ra tắc nghẽn.
Và vì vậy cho nên chúng ta không làm sạch được hết bàng quang.
Và như vậy cứ mỗi một lần.
Mà nó đổ đầy lại có nhu cầu phải đi tiểu.
Vì vậy cho nên lại phải thông thoáng.
Khơi thông cái đường tiết niệu.
Chúng ta đi tiểu được hết, được sạch.
Thì cái bàng quang nó mới có cái công suất chứa là tối đa.
Thế và nói chung tất cả những cái đó.
Nó còn có thêm một cái yếu tố nữa.
Đó là yếu tố về tâm lý.
Chúng ta mất ngủ thì chúng ta lại hay đi tiểu vặt.
Và khi mất ngủ.
Thì nhiều khi lại dậy đi tiểu.
Xong lại uống nước, xong lại nghĩ.
Có khi lại phải làm thơ vài câu.
Thế xong đấy lại phải đi tiểu.
Ví dụ như thế, có rất nhiều người họ than phiền là như vậy.
Phải làm được đến mấy bài thơ trong đêm ấy chứ.
Thế vì vậy cho nên là.
Tất cả những cái đó nó đều phối hợp.
Giữa rất là nhiều các yếu tố khác nhau.
Và chúng ta không nên.
Điều trị theo kiểu đúng là mù mờ.
Mà chúng ta phải đến gặp các bác sĩ.
Chuyên khoa để cho họ tìm.
Và nếu như mà tìm được.
Các nguyên nhân, một hoặc là nhiều nguyên nhân.
Thì đồng thời là phải giải quyết hết.
Tất cả những cái đó thì chúng ta mới giải quyết được.
Và đặc biệt đó là theo tôi.
Là cái vấn đề ăn uống lành mạnh.
Như là giáo sư Cảnh có nhắc đến lúc nãy.
Cái cách ăn uống làm sao.
Rồi thì là sinh hoạt.
Trong ngày như thế nào rất quan trọng.
Như thế là bên ngoài.
Những cái chế độ dinh dưỡng rồi những cái bệnh lý.
Chúng ta tự phát ra thì còn có thêm một cái lý do.
Đấy là do cái thói quen sinh hoạt của chúng ta.
Như là khi mà chúng tôi bị mất ngủ.
Chúng ta lại tự tạo cho mình một cái thói quen xấu.
Và từ dần dần là nó sẽ dẫn đến.
Cái tình trạng đi tiểu đêm nhiều lần.
Vâng ạ, không biết là Phó Giáo sư.